Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh thấp và hội tụ gió.
Nên trong hôm nay và ngày mai tại khu vực các tỉnh Bắc Bộ.
Sẽ tiếp tục có mưa rông ở trên diện rộng.
với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa có thể lên tới từ 100 đến 200 mm một đợt.
Có nơi là trên 400 mm.
Mưa lớn rồn rập nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Và ngập úng sẽ bị đẩy lên cao.
Người dân cần phải hết sức cảnh giác.
Và cũng do có mưa nên nhiệt độ tại Bắc Bộ.
Cũng sẽ không quá cao.
Đêm nay ngày mai, nhiệt độ tại đây sẽ phổ biến.
Là từ 20 đến 29 độ.
Một vài nơi dưới ngưỡng 29 độ.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào đến khu vực Hà Tĩnh.
Cũng chịu tác động của giải mây rông ở phía Bắc.
Nên sẽ tiếp tục có mưa rông duy trì ở trên diện rộng.
Với nhiều điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại đây sẽ không quá cao.
Trưa chiều mai sẽ giao động từ hai.

Các tỉnh thuộc khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Cũng sẽ có mưa rông rải rác.
Nhưng số điểm có mưa với lượng khá là không nhiều.
Nhiệt độ trưa chiều mai sẽ đạt ngưỡng là 30 đến 33 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn sẽ có mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa là khoảng từ 20 cho đến 50 mm.
Trong vòng 24 giờ.
Có nơi là trên 80 mm.
Nhiệt độ tại hai khu vực sẽ không quá cao.
tại tây nguyên ra động từ hai mươi đến ba mươi một độ
đến 31 độ.
Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông.
Tại cả quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều có mưa rào và rông rải rác.
làm tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Tại quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió đông nam ở mức là cấp 4.
Với nhiệt độ sẽ giao động từ 25 đến 30 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió nam đến tây nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ sẽ phổ biến 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có mưa vừa và.
Rông, có nơi có mưa to.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 29 độ.